Từ năm 2016 đến nay, các ngành chức năng tỉnh Quảng Ngãi đã phát hiện 72 vụ phá rừng.
Thiệt hại trên 40 ha rừng phòng hộ, rừng sản xuất. Các đối tượng cố tình phá rừng để trồng keo, khai thác gỗ.
Các đối tượng đã chặt đốt phá 16 hectare rừng sản xuất, 24 hectare rừng phòng hộ.
Tập trung ở các huyện miền núi Ba Tơ, Trà Bồng, Tây Trà.
Ngành chức năng tỉnh Quảng Ngãi đã xử lý hành chính 50 vụ vi phạm.
Xử lý hình sự 17 vụ xâm hại phá hoại rừng nghiêm trọng và hiện đang tiếp tục điều tra 5 vụ.
Theo Chi cục Kiểm lâm Quảng Ngãi, các vụ phá rừng phòng hộ, rừng tự nhiên rải rác ở các vùng trọng yếu.
Nhiều trường hợp cố tình đốt phá rừng để lấy đất trồng keo.
Số vụ phá rừng thực tế cao hơn so với số vụ đã phát hiện, xử lý trong thời gian qua.
Hiện tỉnh Quảng Ngãi đang tập trung xác định lại ranh giới rừng phòng hộ, rừng sản xuất.
Chuyển đổi một số diện tích rừng giao khoán cho người dân sản xuất để hạn chế tình trạng xâm lấn.
Tàn phá rừng, tăng cường tuần tra, xử lý nghiêm những trường hợp phá hoại, vi phạm bảo vệ rừng.